Sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tiếp ông Karmenu Vella, cao ủy viên về môi trường của EU.
Hoan nghênh và đánh giá cao ngài Cao ủy sang thăm và làm việc tại Việt Nam, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định.
Đây là dịp để hai bên tiếp tục trao đổi và tăng cường hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Đánh giá cao thành công của hội nghị lần thứ ba về buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam sẽ quyết tâm trong việc phòng ngừa, đấu tranh với hành vi xâm hại các loại động vật trái pháp luật.
Phó Thủ tướng cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị về một số giải pháp cấp bách trong vấn đề này.
Đây cũng là việc thể hiện chính phủ Việt Nam thực hiện có trách nhiệm các cam kết quốc tế.
Thông báo với ngài cao ủy về việc Việt Nam đã và đang tích cực thực hiện cam kết tại COP 21.
Tuy nhiên, do kinh tế còn khó khăn nên Phó Thủ tướng mong muốn nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của EU để thực hiện các mục tiêu.
Phó Thủ tướng đề nghị EU tiếp tục xem xét dành nhiều hỗ trợ cho Việt Nam.
Nhất là trong giai đoạn thực thi hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Phó Thủ tướng mong muốn EU công nhận quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam.
Trong thời điểm EVFTA có hiệu lực và hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam triển khai hiệu quả hiệp định.
Ngài Cao ủy mong muốn hỗ trợ Việt Nam trong hội nhập quốc tế.
Việc hợp tác giữa hai bên không chỉ dừng lại ở lĩnh vực chính trị.
Mà còn mở rộng hơn ở cấp độ doanh nghiệp và người dân.
Về mục tiêu hợp tác, giữa hai bên đã đạt được kết quả nhất định.
Trong phòng chống buôn bán động vật hoang dã, buôn bán gỗ.
Ngài Cao ủy Karmenu Vella cũng mong muốn Việt Nam tiếp tục có chính sách tốt hơn.
Về quản lý biển, hải sản nhằm bảo vệ môi trường biển tốt hơn.